Ba Ủ là xã biên giới của huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu, với 100% là đồng bào dân tộc La Hủ sinh sống.
Nơi đây có đồn biên phòng Pa Ủ đứng chân.
Ngoài nhiệm vụ bảo vệ vững chắc chủ quyền an ninh biên giới, các chiến sĩ đồn biên phòng Pa Ủ còn nhận nuôi hai em học sinh có hoàn cảnh khó khăn là con em đồng bào La Hủ.
Giúp đỡ các em có điểm tựa vững chắc, tạo ý chí vươn lên trong học tập và lao động.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Em Vàng Lò Hừ và em Ki Hừ Đư ở bản Pa Ủ đều có hoàn cảnh mồ côi cha mẹ, được đồn biên phòng Pa Ủ nhận về trở thành con nuôi.
Ngoài hỗ trợ kinh phí hàng tháng, đồn biên phòng Pa Ủ còn phân công cho cán bộ phụ trách đưa đón các em tới trường.
Thường xuyên giữ liên lạc với người thân, kèm cặp, hướng dẫn các em trong quá trình học tập.
Nhờ vậy mà tính chuyên cần và học lực của các em ngày một tiến bộ.
Tổ công tác và nhất là đồn biên phòng quan tâm.
Và nhận đỡ đầu hai em ấy thì tỷ lệ chuyên cần của em nó cao hơn và các em nó mạnh dạn hơn.
Và chất lượng các em về chất lượng học tập của hai em ấy cũng có sự tiến bộ hơn so với ngày trước.
Ở đồn biên phòng, các em không chỉ được rèn luyện các kỹ năng từ lao động, nền nếp sinh hoạt đến những chế độ học tập.
Hòa mình vào môi trường quân ngũ mà còn được vui chơi với các bạn bè trang lứa trong mỗi buổi đến trường vào những giờ nghỉ chiều.
Từ sự chăm sóc và giúp đỡ tận tình của cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Pa Ủ đã tạo cho các em cơ hội đến trường, được học hành, được thắp sáng những ước mơ.